Tại Bình Dương, vào khoảng 7 giờ sáng nay, lửa bất ngờ bùng lên ở nhà kho của công ty chuyên về logistics tại khu công nghiệp Sóng Thần 2, thị xã Dĩ An.
Do có nhiều nguyên liệu dễ cháy như là gỗ, vải, sơn cộng với gió lớn, lửa nhanh chóng lan rộng qua các nhà kho lân cận. Lửa cũng bén vào các container chứa hàng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương cùng với thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai huy động hơn 20 xe chữa cháy để đến dập lửa.
Tuy nhiên, công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn. Đến 9 giờ 30 phút sáng nay, lực lượng chữa cháy vẫn đang nỗ lực ngăn chặn không cho lửa cháy lan sang các khu vực lân cận.
Rất may khi vụ hỏa hoạn xảy ra thì không có gây thương tích về người.